Nhưng đằng sau vẻ lộng lẫy của những bộ kimono và lớp phấn trang điểm dày và đậm cùng môi trường hành nghề xa hoa là những luật lệ hà khắc, là cuộc sống nhiều khi cơ cực và đặc biệt là sự hy sinh không gì bù đắp nổi của các nghệ giả geisha.
15 tuổi, mặc cho sự phản đối của gia đình và sự giễu cợt của bạn bè, cô quyết tâm rời xa quê hương tới Kyoto để thực hiện ước mơ trở thành một geisha chuyên nghiệp.
Tìm kiếm tương lai ở một nơi xa nhà tới 600 cây số, cuộc sống của một cô gái tỉnh lẻ tại cố đô nhộn nhịp này không mấy dễ dàng.
Đây là lần đầu tiên em tới thành phố. Em cảm thấy bị choáng ngợp và chỉ có một mình.
Mọi thứ đều rất khó khăn.
Cố đô Kyoto, cái nôi đào tạo các geisha, một trong những nghề truyền thống lâu đời nhất ở đất nước mặt trời mọc.
Theo sử sách thì Geisha có nguồn gốc ban đầu là từ những phụ nữ làm nghề múa hát rong ngoài đường thời kỳ đầu chế độ Mạc Phủ, tồn tại từ năm 1185 đến năm 1800.
Cho tới tận đầu thế kỷ 20, đây vẫn là nghề được ưa chuộng.
Có nhiều gia đình có truyền thống văn hóa cao cảm thấy tự hào khi con em mình được gia nhập thế giới geisha.
Thông thường những cô gái có chí làm nghề này ngay từ tuổi lên 10 đã được gia đình gửi vào các nhà gây ra để được đào tạo một cách bài bản.
Tuy nhiên hiện nay, các trường dạy geisha hay các ngôi nhà truyền thống Okiya còn lại rất ít ở Kyoto.
Và những học viên trẻ tuổi như Yukina thì ngày càng hiếm hoi.
Giai đoạn học việc của Yukina kéo dài 6 tháng, sau đó cô sẽ phải vượt qua một kỳ thi để có thể trở thành học viên geisha chính thức hay còn gọi là Maiko.
Em đã xem một Maiko biểu diễn trên TV.
Chị ấy quá tuyệt vời cả về hình thức và tài nghệ.
Thế là em mơ ước được trở thành một người như chị ấy.
nếu học hành chăm chỉ yukina sẽ phải trở thành một người như chị ấy
Sẽ phải mất khoảng 5 năm để có thể trở thành một geisha thực thụ và được phép biểu diễn cho khách xem.
Là em út trong nhà Okiya, cô phải đảm đương cả việc giặt giũ và cơm nước cho các đàn chị.
Ngôi nhà Okiya do bà Okasan quản lý, các học viên geisha đều gọi bà là mẹ.
Bà không chỉ đào tạo, chăm lo cho các học viên mà còn quản lý cả việc làm cho các geisha đã thành nghề.
Các cô gái ở đây đều phải nghe theo quy định của tôi.
Không giống như các gia đình bình thường, học viên mới nhất buộc phải làm những gì được các chị sống ở đây từ trước sai bảo và không được phép cãi lại.
Sống tại đây, Yukina không được tự ý liên lạc về nhà hay nghe điện thoại, luôn phải chú ý giữ gìn lời ăn tiếng nói.
Rất nhiều học viên trẻ không thể chịu đựng được những quy tắc hà khắc.

Và đã sớm từ bỏ ước mơ của mình.
Tại đây, Yukina cũng được học những quy tắc xã giao cơ bản.
Những việc làm hàng ngày tưởng chừng như rất đơn giản nhưng khác xa với những gì mà mẹ cô đã dạy cô từ nhỏ.
Pha trà và mời trà là bài học đầu tiên.

Các geisha bị hiểu lầm là những kỹ nữ bán thần. Họ là thần tượng của nhiều người nhưng cũng bị coi thường và bị cho là nguyên nhân khiến nhiều gia đình tan vỡ.
Về cơ bản, các geisha vẫn là những nghệ sĩ cao cấp, những người rất am hiểu về nghệ thuật âm nhạc, vũ đạo, triết học, văn thơ và phong cách xã giao truyền thống.
Các geisha được đào tạo rất bài bản và kỹ lưỡng trên nhiều lĩnh vực để trở thành sứ giả của văn hóa Nhật Bản.
Nhiệm vụ của một geisha là phải miêu tả, thể hiện nghệ thuật truyền thống của Nhật Bản. Họ phải biết chơi samisen, biết múa và sử dụng các nhạc cụ dân tộc.
Nhưng giá trị của một geisha không chỉ được đo bằng tài năng nghệ thuật, nhiệm vụ chính của họ là mang tới cảm giác thoải mái, thư giãn cho khách.
Khách hàng là trung tâm của sự chú.
Ý, các geisha phải giữ một khoảng cách an toàn với khách. Họ phải tạo bầu không khí thân thiện và niềm tin cho khách hàng.
Cũng bởi khách hàng luôn phải trả rất nhiều tiền để được thưởng thức tài nghệ của các geisha, nên khi Nhật Bản rơi vào cuộc suy thoái kinh tế vào những năm 1970, nghề truyền thống này cũng bị suy thoái.
Từ chỗ được cả thế giới biết đến, song hiện tại dường như các geisha đang trở nên mờ nhạt ngay chính quê hương của mình.
Vào năm 1920, tại Nhật Bản có trên 80.000 geisha, nhưng ngày nay chỉ còn chưa đến 1.000.
Người. Người Nhật hiện nay không biết gì về thế giới của các geisha như chúng tôi. Họ thực sự không biết vai trò của geisha là gì.
Những cô gái trẻ như Yukina đang là những người giữ lửa hiếm hoi cho văn hóa truyền thống.
Cô đã được đào tạo 4 tháng và giờ là lúc phải chọn cho cô một nghệ danh. Cái tên này sẽ theo cô suốt cuộc đời làm geisha sau này.
Một cái tên có 13, 15 hay 29 nét sẽ tốt cho cô ấy. Tôi thích cái tên này, nó có 15 nét và tốt trong lĩnh vực tài chính. Tôi nghĩ là cái tên này cũng sẽ tạo ấn tượng tốt cho khách.
Vậy thì Kikuyu sẽ là cái tên của con bé. Cảm ơn thầy rất nhiều.
Chỉ còn một tháng nữa là đến kỳ kiểm tra của Yukina. Thời gian này, các buổi tối cô phải ở nhà để học đàn chị cách sửa soạn trước khi đi làm.
Đó là cách lựa chọn trang phục kimono và trang điểm. Mỗi geisha có đến hàng chục bộ kimono.
Riêng chiếc đai lưng bằng vải dài tới 7 mét và cần rất nhiều lực để thắt nó thật chặt. Công việc sửa soạn mỗi ngày như thế này thường mất từ 4 đến 5 giờ.
Tại bữa tiệc, các geisha phải bao quát tất cả các vị khách. Trong khi làm việc, họ không bao giờ ăn uống.
Bởi công việc buổi tối luôn bận rộn tới tận đêm khuya nên hầu hết các geisha không có nhiều thời gian để hẹn hò.
Bởi phải chi tiền cho việc học tập của Yukina nên bà Okasan theo dõi rất sát sao sự tiến bộ của cô.
Hôm nay là ngày kiểm tra của Yukina, cô sẽ có 1 tiếng rưỡi để thể hiện những gì mình học được.
Bởi thế giới của Geisha luôn bí ẩn nên các bài kiểm tra cũng hoàn toàn riêng tư.

Quina một món quà đặc biệt, đó là được phép gọi điện về nhà.
Con chào mẹ. Con đã thi đỗ rồi.
Sau nhiều tháng phải kìm nén cảm xúc, dường như lúc này mọi thứ đang vỡ òa trong Yukina.
Vì đã vượt qua kỳ thi sát hạch nên giờ Yukina có thể đi làm cùng với các chị.

Tôi không phải là người hay nói, thực ra tôi rất ít nói. Đó là điều không thể chấp nhận được trong nghề này. Tôi sợ sẽ làm các vị khách của mình tức giận.
Ngày hôm nay, mẹ của Yukina tới Kyoto thăm con gái và tham dự lễ Mishidashi của cô.
Đó là lễ ra mắt chính thức của Yukina với xã hội Kyoto và thông báo cô đã là một maiko chuyên nghiệp.
Đây là một bước tiến trong sự nghiệp của một geisha.
Mọi người sẽ biết đến cô và khách hàng sẽ tìm đến với cô.

Rất nhiều bậc đàn chị trong thành phố đến để chúc mừng Yukina.
Yukina mặc bộ kimono chỉ dành cho những dịp đặc biệt. Tất cả đã sẵn sàng.
Yukina uống một ly rượu sake như một lời cam kết gắn bó với sự nghiệp của mình.
Còn Kikuna, người chị chịu trách nhiệm kèm cặp cho Yukina trong suốt quá trình học tập của cô, cũng uống một chén rượu, thể hiện rằng cô chấp nhận Yukina là người em của mình.
Bên ngoài nhà Okiya, rất nhiều nhà báo đang chờ đợi sự xuất hiện của Yukina.
Em rất hạnh phúc, ước mơ của em đã thành hiện thực.
Từ lúc này, cuộc sống của Yukina đã bước sang một trang mới với một cái tên mới.
Nhưng cho đến lúc này, nhiều đồng nghiệp của cô vẫn có thể bỏ nghề. Chặng đường phía trước của cô thế nào vẫn chưa thể đoán định.
Vì thế đối với Yukina, mọi thứ mới chỉ bắt đầu. Trước mắt là 5 năm học tập nữa trước khi cô chính thức trở thành một geisha độc lập.
Ngày nay, quá trình học tập và hành nghề của geisha đã đơn giản hơn và không còn giữ được trọn vẹn những quy tắc truyền thống.
Nhưng những geisha Nhật Bản hiện đại vẫn luôn mang rất nhiều sức hút đối với du khách quốc tế.
Họ chính là những người thầm lặng gìn giữ một nét đẹp văn hóa cổ xưa đầy quyến rũ của đất nước hoa anh đào.